Còn đối với những du khách đến với Việt Nam trong những ngày này, đặc biệt là những du khách lần đầu tiên đến với Việt Nam, cảm nhận của họ như thế nào về không khí của ngày bầu cử?
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại thành phố Hội An của tỉnh Quảng Nam trong những ngày này.
Thưa quý vị và các bạn, tại thành phố Hội An thì trong ngày hôm nay, tất cả các điểm bầu cử cũng đang hoàn tất những khâu cuối cùng để chuẩn bị cho việc bầu cử Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp vào ngày mai, ngày 22 tháng 5.
Tại đây thì tôi cảm nhận được rõ không khí hết sức là trang hoàng, nghiêm túc và khẩn trương. Còn đối với người nước ngoài khi đến đây thì họ cảm nhận không khí như thế nào?
Tôi là du khách đến thăm Hội An, nhưng tôi thấy mọi người ở đây đều tỏ ra khá phấn khởi. Đường phố được trang hoàng, kể cả trong hẻm nhỏ.
Tôi chưa biết nhiều về bầu cử ở Việt Nam, nhưng tôi được nghe nhiều qua phát thanh, truyền hình và qua băng rôn khẩu hiệu tuyên truyền.
Tôi chưa biết nhiều về bầu cử ở đây vì tôi mới đến Hội An vào tối qua. Tôi đã đi dạo các phố phường và thấy Hội An rất đẹp. Sáng nay đi dạo, tôi cũng được thấy người ta trang hoàng rất đẹp, lộng lẫy.
Hội An là một nơi đẹp, đường phố ở đây được trang hoàng rực rỡ, nó cũng đẹp như đất nước New Zealand của chúng tôi.
Ngày mai tôi nghĩ là một ngày rất quan trọng và ý nghĩa với các bạn. Lấy.
hội an là một nơi đẹp đường phố ở đây được trang hoàng rất đẹp lộng lẫy
Cumming, Mỹ, thực sự ấn tượng về không khí này. I feel it's extremely vibrant and exciting. Nói chung, tôi rất phấn khởi khi nhìn thấy không khí bầu cử ở Việt Nam. I can't read the specifics, obviously, but I've seen it repeated as we've traveled from the north down to the central and then the south. Tôi thấy không khí này từ khi tôi đặt chân đến Hà Nội cho đến tận miền Trung. Tôi thấy rất thích thú với không khí này.
Những người dân tự tay trang hoàng cho sự kiện quan trọng ngày mai. Niềm vui của họ thể hiện rõ qua khuôn mặt, qua những việc họ làm.
Tượng cho những người nước ngoài khi đến với Việt Nam trong những ngày trọng đại này.